Chiều nay 9 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Hàn Quốc.
Kang Kyung Hwa đang ở thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Trao đổi về quan hệ song phương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai nước cần tăng cường khai thác tính bổ trợ.
Tiềm năng hợp tác song phương, Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam mong muốn hai nước tăng cường phối hợp.
Trong các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Việt Nam hoan nghênh chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc, tăng cường quan hệ với các nước ASEAN.
Vì mục tiêu hòa bình, hợp tác và phát triển. Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi lời cảm ơn và đánh giá cao.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in đã sang Việt Nam tham dự tuần lễ cấp cao APEC cuối năm ngoái tại thành phố Đà Nẵng.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cho biết Việt Nam hoan nghênh và sẵn sàng chào đón chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, đồng thời nhấn mạnh.
Đây là chuyến thăm sông đất Việt Nam của nguyên thủ nước ngoài trong năm mới Mậu Tuất 2018.
Và kỳ vọng chuyến thăm sẽ để lại dấu ấn quan trọng với các kết quả thiết thực cụ thể.
Báo cáo về kết quả cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Kang Kyung Hwa cho biết.
Hai bên đã thảo luận về lịch trình chi tiết chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Moon Jae in.
Nhấn mạnh Tổng thống Moon Jae in rất mong chờ được gặp lại Chủ tịch nước tại Việt Nam.
Hàn Quốc mong muốn và tin tưởng thành công từ chuyến thăm Việt Nam.
Tổng thống Moon Jae in sẽ tạo sung lực để hai nước đạt được những kết quả thiết thực hơn nữa trong các lĩnh vực hợp tác.